Thanh Hóa có hơn 48.000 hectare rừng trọng điểm xảy ra cháy, 70% trong số đó ở mức cực kỳ nguy hiểm.
Tính từ đầu tháng 7 tại thị xã Nghi Sơn đã xảy ra 3 vụ cháy rừng.
Mặc dù được phát hiện sớm nên ngọn lửa không lan rộng, nhưng diễn biến cháy rừng liên tiếp như vậy đã đặt ra yêu cầu tăng cường nguồn lực cho bảo vệ rừng.
Chỉ vì một chút bất cẩn, người công nhân quản lý đường bộ này đã đốt rác ven đường trong ngày nắng đỉnh điểm.
Khiến ngọn lửa lan vào khu rừng ở xã Hải Nhân thuộc thị xã Nghi Sơn và đây là hậu quả.
Hơn 120 người được huy động khẩn cấp để dập lửa, nhưng vụ hỏa hoạn đã kịp thiêu rụi 7.500 m2 rừng.
Và trực tiếp là tiếp cận với đám cháy cho con người nên cái lượng nhiệt nó ảnh hưởng rất là lớn và cũng rất là vất vả. Và đặc biệt vào những cái mùa này là cái mùa mà gió Tây và gió Tây Nam cực kỳ là mạnh. Và đặc điểm là những cái mái mà nó cùng với hướng gió thì cái lượng lửa.
Theo cơ quan kiểm lâm, có nhiều nguyên nhân dẫn đến cháy rừng, đôi khi do con người.
Cũng có trường hợp mặt trời chiếu qua mảnh kính vỡ, ánh sáng hội tụ có thể khiến ngọn lửa bùng phát.
Vì vậy trong những ngày này, lực lượng chức năng chỉ có một cách trực tiếp nhất là tăng cường tuần tra trực chốt để phát hiện sớm đám cháy.
Khi mà phát hiện sớm rồi thì tất cả các lực lượng lên dập tắt ngay, không để cháy lan.
Trên cái diện rộng cũng như là cháy lớn bùng phát, đặc biệt là cái vật liệu cháy thì nhiều, gió thì mạnh.
Nếu như chúng ta không phát hiện sớm thì rất khó khăn cho công tác chữa cháy.
Sau vụ cháy rừng thứ ba tại Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo thực hiện nhiều biện pháp cấp bách để phòng chống cháy rừng.
Trong đó nhấn mạnh yêu cầu chuẩn bị tốt nhân lực và phương tiện để sẵn sàng cho những tình huống khẩn cấp.
Tỉnh cũng sẽ cân nhắc tăng cường số thiết bị giám sát từ xa để hỗ trợ bảo vệ rừng.